Thông tin từ Bộ Y tế, trong ngày hôm nay cả nước có thêm 11.344 bệnh nhân COVID-19 được điều trị khỏi.
Nâng tổng số ca được điều trị khỏi của cả nước lên 270.668 ca.
Để khẩn trương sàng lọc phát hiện ca bệnh, trong 24 giờ qua, gần 715.700 xét nghiệm cũng đã được thực hiện.
Cùng với đó, hơn 283.200 liều vaccine phòng COVID-19 đã được tiêm.
Đưa tổng số liều vaccine đã được tiêm lên hơn 20,8 triệu liều.
Về tình hình lây nhiễm, thông tin mới nhất từ Bộ Y tế cho biết là cả nước ghi nhận thêm 14.922 ca mắc mới.
Trong đó có 28 ca nhập cảnh.
Có 10 trên tổng số 62 tỉnh thành phố đã qua 14 ngày không ghi nhận trường hợp nhiễm mới trong nước.
Và 5 tỉnh thành phố không có ca lây nhiễm thứ phát trên địa bàn trong 14 ngày qua.
Riêng tại thủ đô Hà Nội, chiều nay ghi nhận 15 ca mắc mới COVID-19.
Và tất cả đều ở trong khu cách ly và khu vực đã được phong tỏa.